Đó là trường hợp của tượng đài chiến thắng Khâm Đức trị giá 14 tỷ đồng đang xây dựng dở dang tại huyện Phước Sơn, Quảng Nam.
Và dự án xây dựng tượng đài Bà Triệu trị giá gần 20 tỷ đồng tại huyện Yên Định, Thanh Hóa.
Như hầu hết các dự án xây dựng tượng đài khác, những lý do về giáo dục truyền thống và phát triển du lịch được đưa ra để giải thích về sự cần thiết của hai tượng đài này.
Tại đó, câu hỏi cần thiết hay không, lãng phí hay không luôn thường trực trong sự phản biện của cộng đồng.
Cách đây không lâu, Hội Kiến trúc sư Việt Nam cũng có ý kiến báo động về hội chứng bệnh thành tích.
Một số tỉnh nghèo, miền núi xa xôi, dù cuộc sống người dân còn khó khăn nhưng vẫn mắc hội chứng bệnh thành tích, đua nhau thực hiện những công trình tượng đài to, hoành tráng.
Những tượng đài na ná nhau, tỉnh làm sau to hơn tỉnh làm trước.
Không ít địa phương đã xin xây dựng những tượng đài với kinh phí từ ngân sách lên đến hàng chục tỷ đồng.
Tượng đài là công trình văn hóa kỷ niệm và quốc gia nào cũng cần phải có.
Vì nó là một phần của lịch sử, nhưng vấn đề là phải làm thế nào để có sự nhìn nhận cho đúng.
Thưa quý vị và các bạn, có thể nói rằng cho đến hiện nay chúng ta vẫn chưa có một số liệu thống kê chính xác và cụ thể.
Về số lượng các tượng đài phù điêu được xây dựng trên khắp đất nước ta.
Cũng như là số kinh phí bỏ ra cho việc xây dựng các tượng đài.
Tuy nhiên, điều mà chúng ta có thể chắc chắn là dường như có một sự đua tranh ngấm ngầm giữa các tỉnh, thành phố trong việc xây dựng tượng đài.
Gần như là ở bất cứ một tỉnh thành phố nào cũng đều có tượng đài.
Và có một điều quan trọng là những tượng đài ấy thì nó lại không nằm trong nhu cầu của quần chúng nhân dân.
Cũng như là ít mang lại giá trị thẩm mỹ cho cộng đồng.
Và đấy chính là điều mà chúng ta cần.
Trong chương trình Nói thẳng của Truyền hình Nhân dân hôm nay.
Chúng tôi đã mời tới trường quay một vị khách để trao đổi về chủ đề này.
Xin được trân trọng giới thiệu kiến trúc sư Phạm Thanh Tùng.
Chánh văn phòng Hội Kiến trúc sư Việt Nam.
Một trong những người rất quan tâm và đã có nhiều bài viết về vấn đề này.
Thưa kiến trúc sư Phạm Thanh Tùng, khi mà nói về chủ đề tượng đài ở Việt Nam hiện nay.
Nói một cách chính xác là trong khoảng 10 năm, 20 năm nay.
Thì tôi nhớ rằng năm
Nhà phê bình mỹ thuật.
Rất là có uy tín là ông Nguyễn Quân.
Ông ấy đã từng có một thống kê cá nhân là trên đất nước ta có khoảng 400 tượng đài.
Một số thì tốt.
Một số thì tạm được.
Còn về cơ bản là xấu.
Một người khác là.
Kiến trúc sư họa sĩ Lý Trực Dũng.
Thì nói rằng là chúng ta đang sống ở thế kỷ thứ 21.
Mà tôi nhìn vào tượng đài ở Việt Nam trong các tỉnh và thành phố, tôi cảm giác như là.
Tôi đang chứng kiến những tượng đài ở thế kỷ thứ 19 và đầu thế kỷ thứ 20.
Tôi xin nhấn mạnh ở đây.
Có một cái nét rất là quan trọng là.
Các cái công trình tượng đài.
Xét như là một sản phẩm nghệ thuật.
Thì nó là sản phẩm lâu dài.
Thậm chí là vĩnh cửu.
Mà một cái xấu vĩnh cửu thì tôi thấy nó nguy hiểm quá.
Mà nó lại phổ biến lan rộng như thế.
Thì ông thấy tình trạng là thế nào?
Cái vấn đề của anh đặt ra.
Rất là đúng.
Và tôi cho là rất trúng.
Bởi vì tượng đài là một loại hình.
Nghệ thuật đặc biệt.
Nó không chỉ có giá trị về văn hóa lâu dài.
Nó còn có giá trị.
Và một cái điều nữa là nó.
Một cái khoảng không gian.
Trong đô thị.
Hoặc là trong quảng trường.
Cũng như là một cái nguồn kinh phí xây dựng nó.
Ngành văn hóa chưa thống kê có bao nhiêu tượng đài đâu.
Qua những cái thu thập của những các nhà điêu khắc rồi các nhà hoạt động xã hội và.
Những người làm nghiên cứu thì chúng ta có khoảng chừng là hơn 400 tượng đài.
Lớn nhỏ ở các nơi.
Nhưng đấy là cách đây 15 năm.
Còn bây giờ.
Không chỉ xuất hiện ở những các tỉnh nữa.
Mà bắt đầu đã xuống các huyện.
Và trở thành một phong trào là.
Huyện huyện làm tượng đài.
Tỉnh tỉnh làm tượng đài.
Đây là vấn đề mà rất đáng suy nghĩ.
Tượng đài phải thỏa mãn được ba vấn đề.
Là khát vọng của quần chúng.
Thứ hai nó.
Đánh dấu tôn vinh một sự kiện lịch sử.
Hoặc một doanh nhân. Hoặc một doanh nhân.
Cái thứ ba nó phải phù hợp với sự phát triển của nền kinh tế.
Tượng đài được xây dựng không bằng nguồn vốn.
nguồn vốn ngân sách
Nhà nước không có chi tiền tượng đài.
Bởi vì là tượng đài được tôn vinh, được cộng đồng tôn vinh.
Thì không có lý, cộng đồng phải tham gia vào.
Tượng hầu hết tượng tổng thống Mỹ là do.
Những nhóm người.
Mà họ yêu quý các tổng thống đó.
Họ bỏ tiền.
Họ làm được.
Và cái đó nó phù hợp với lại.
Hiến pháp Mỹ.
Và chính phủ Mỹ.
Và họ xây dựng thôi.
Cho nên những cái tượng đài đó ấy,
Nó bền vững.
Nhưng không bao giờ là họ lấy cái khối lượng.
Cao to hoành tráng để làm thước đo tượng đài.
Giá trị tượng đài không phải là như thế.
Trong lịch sử của chúng ta ấy.
Chúng ta chỉ có tượng đài khi người Pháp vào Việt Nam.
Thế còn lại truyền thống Việt Nam không có tượng.
Không có tượng đài.
Chỉ có tượng thờ thôi.
Thế và sau năm 54.
Thì chúng ta xuất hiện rất nhiều tượng đài.
Đó là mang tính tuyên truyền.
Tôn vinh chiến thắng và tuyên truyền cho chiến thắng.
Cho nên rằng là cái nhận xét của anh Lý Trường Dũng ấy.
Tôi rất là đồng ý cái chuyện.
Hầu hết các tượng đài mà chúng tôi được ngồi tham gia hay là chúng tôi có nghiên cứu, chúng thấy là.
Nó rất giống nhau.
Tức là cái tính.
Tính biểu đạt nó rất kém.
Mà nó tính tả chân ấy, nó thô sơ.
Chúng ta có rất nhiều điêu khắc gia.
Được đào tạo các nước.
Nhưng chúng ta thiếu đi một tài năng làm tượng đài.
Chứ làm tượng thì tôi không nói.
Nhưng làm tượng đài rất hiếm.
Đặc biệt là những tượng đài.
Có quy mô lớn. Và một điều rất nguy hiểm.
Khi chúng ta làm quy hoạch.
Thì hình như là người ta không đưa.
Tượng đài vào trong cái quy hoạch.
Bởi vì là quy hoạch là theo đơn đặt hàng của chính quyền.
Của các nhà quản lý để làm quy hoạch.
Thế thì cái tầm nhìn của chúng ta là không có cái tầm nhìn để là.
Dành đất đặt tượng đài.
Cho nên hôm nay ta có thể kể một câu chuyện.
Thành phố Hồ Chí Minh có tặng Hà Nội.
Một bức tượng.
Của họa sĩ Đinh Văn Nới.
Bác Hồ với Bác Tôn.
Mà trong rất nhiều cái cuộc tìm kiếm.
không chỉ là một bức tượng
Không có chỗ để đặt nữa.
Cuối cùng để bác.
Người ta lấy lo để bác ở đảo Thống Nhất.
Trong công viên Thống Nhất.
Cái đảo đó rất đẹp.
Bởi vì rất nhiều cây to, cây xanh.
Nhưng nó lại không phù hợp với việc đặt tượng đài.
Tượng đó là rất ít người biết.
Nó không gần được với.
Làm giảm đi cái ý nghĩa của tượng đài.
Đặc biệt tượng đài.
Của hai vị lãnh tụ.
Thể hiện của sự thống nhất của hai miền.
Tức là chúng ta tôn vinh nhưng chúng ta lại thiếu đi cái lan tỏa.
Cái tính giáo dục là giảm đi.
Đấy, cái vị trí đặt tượng đài là như vậy.
Tôi hoàn toàn đồng ý với những phân tích của kiến trúc sư Phạm Thanh Tùng trong cái việc mà nhìn ra những hạn chế.
Của cái việc sáng tác.
Cũng như là xây dựng tượng đài ở Việt Nam trong khoảng thời gian vừa qua.
Ở đây nó có lỗi của cái việc là.
Khi mà quy hoạch không có tính đến cái việc.
Xây dựng tượng đài là một.
Chúng ta thiếu các tài năng làm những tượng đài hoành tráng.
Vì đây là một thể loại rất là đặc biệt.
Tuy nhiên ở đây nó có một cái thực tế mà tôi muốn xuất phát từ cái chuyện này này.
Ở các tỉnh, thành phố, địa phương cũng như là trung ương.
Để một tượng đài ra đời và đứng được ở trong không gian ấy,
Thì nó trước tiên phải qua cái phác thảo của nhà điêu khắc và có một hội đồng thẩm định.
Nhưng rất nhiều người nói với tôi là cái hội đồng thẩm định này ấy,
Không chỉ toàn là những chuyên gia.
Những kiến trúc sư về quy hoạch không gian.
Hay là các điêu khắc gia đâu.
Mà nó rất nhiều thành phần.
Và mỗi người đều có ý kiến có giá trị ngang nhau.
Cho nên cuối cùng là.
Cái sản phẩm ấy mà họ.
Được họ duyệt ấy.
Ông Nguyễn Quân.
Một nhà phê bình mỹ thuật rất có uy tín nói.
Đa phần là xấu.
Và ở đây nó có một chuyện nữa là.
Bản thân các tác giả.
Mà gửi phác thảo đến ấy.
Cũng dễ dàng chấp nhận những cái yêu cầu về cắt xén thêm bớt của chính hội đồng.
Mà rất nhiều ý kiến là không có chuyên môn gì cả.
Phải chăng đấy cũng là một câu chuyện?
Không chỉ riêng cái đó đâu, rất nhiều hội đồng khác, kể cả hội đồng kiến trúc.
Để mà duyệt một cái công trình.
Kiến trúc đó.
Thì thành phần kiến trúc sư rất ít.
Mà lúc đó phải có kế hoạch đầu tư.
Lãnh đạo đương nhiên, ban quản lý rồi là người chi vốn, chi tiền, vân vân.
Cho nên nó khác đi rồi.
Thì tôi quay lại cái vấn đề tượng đài.
Có cái vấn đề.
Khi phê duyệt một công trình tượng đài phác thảo.
Người nghệ sĩ bị chịu áp lực rất lớn.
Bởi vì là.
Người ta dẫn dắt vào đấy rất nhiều.
Mà tất cả những cái đó đều là.
Vì cái nọ vì cái kia thôi.
Và lấy cái vấn đề là giáo dục, tôn vinh để đưa lên.
Ở nhiều nước tôi đi, cái tượng đài.
Tưởng niệm những người đã mất.
Họ làm có khi chỉ những cái bia.
Hay những cái tầng bậc dùng kiến trúc.
Điêu khắc và kiến trúc.
Để dẫn dắt cái cảm xúc người xem.
không nhất thiết là phải tượng đài
Nhất thiết phải là một cái tượng hình người.
Cho nên rằng là.
Chúng ta nó còn có nhiều cái nó sơ khai.
Biến tượng đài như một tranh cổ động.
Chỉ có điều cái tranh cổ động là nó hình dẹt.
Còn tượng đài nó là.
Nhưng vẫn là cái chất cổ động.
Cho nên tôi muốn nói rằng là nó không sang trọng.
Nó không góp phần vào tôn vinh cái văn hóa.
Không góp phần làm giàu thêm cho văn hóa.
Trong cái nền mỹ thuật hay nền điêu khắc của đất nước.
Và ở đây tôi muốn nói cái điều nữa như thế này này.
Trách nhiệm nghệ sĩ.
Chúng ta hay quên.
Cái trách nhiệm.
Của nghệ sĩ.
Tôi có cảm giác rằng là.
Khi làm tượng đài, cái người nghệ sĩ.
Nhà điêu khắc ta phải dám đối thoại với công chúng.
Chắc anh cũng biết rồi.
Hầu hết các.
Điêu khắc gia chưa bao giờ đối thoại về tác phẩm của mình với công chúng.
Và một cái điều này hiện nay rất nguy hiểm.
Tôi cho là nguy hiểm.
Là người ta đang lồng ghép giữa tượng đài.
Và các dự án kiến trúc quy hoạch.
Và chính vì thế mà nó có những cái chuyện mà những dự án cực lớn.
Lên hàng nghìn 500 tỷ.
Của một tỉnh rất nghèo miền núi.
Một cái tượng thôi.
Hơn trăm tỷ, gần 200 tỷ thôi.
nhưng cái này lên hàng nghìn năm trăm tỷ
Tức là một cái dạng ăn theo tượng đài.
Thì cái đó là.
Không chấp nhận được.
Từ ý kiến của kiến trúc sư Phạm Thanh Tùng ấy, thì tôi xin phép được cụ thể hóa.
Thì ở đây khi mà chúng ta nói về tượng đài thì tôi nghĩ rằng nó có hai chuyện.
Như người ta thường nói.
Trong rất nhiều trường hợp.
Cái việc mà làm tượng đài ở đâu đó ấy,
Là một cụ áp phe.
Người ta nhân đó để kiếm tiền.
Thứ hai, về mặt nghệ sĩ ấy, thì có rất nhiều người sau khi mà tượng đài xong.
Bị chê trách.
Từ phía dư luận thì.
Nhiều tác giả thì mới nói rằng.
Là do tôi bị cắt thế nọ, do tôi bị yêu cầu phải sửa thế kia.
Tôi xin nói rằng trong trường hợp ấy, nếu mà một người nghệ sĩ mà đích thực là nghệ sĩ.
Có cái sống chết với sắc tín nghệ thuật của mình ấy.
Có thể quay lưng không làm.
Nếu như các anh không tôn trọng sáng tạo của tôi, bắt tôi phải thêm bớt sửa.
Tôi sẽ không làm.
Nhưng rồi cuối cùng người ta vẫn làm.
Và đổ lỗi.
Thế thì ở đây nó có chuyện.
Ở đây nó có hai sự xuống cấp.
Ông có đồng ý không?
Và rồi tôi có nói đấy.
Cái trách nhiệm ấy.
Của người nghệ sĩ.
Phải có cái gọi là.
Một cái tự ái, tự ái.
Như anh nói.
Cái đó rất đúng, không chỉ riêng trong giới mỹ thuật đâu, trong kiến trúc cũng thế thôi.
Tức là người ta sẵn sàng buông xuôi.
Buông xuôi để.
Có được một cái.
Thù lao về cái đó.
Tức là để kiếm sống.
Hiện nay hiện tượng làm tượng đài để kiếm sống.
Lấy cái mục tiêu đó đã.
Thế thì rõ ràng là chúng ta không thể có một cái tác phẩm.
Nó không phải bằng tất cả gan ruột của người ta.
Nếu người nghệ sĩ mà biết.
Vì một cái gì lớn hơn.
Vì nghệ thuật.
Thì nó vấn đề nó khác.
Và bắt đầu nó chuyển sang là.
Tượng đài cho các ngành rồi.
Từ tỉnh xuống huyện rồi thì sang ngành.
Thì ngành toán là đi đầu tiên.
Mà hôm nay là tòa án làm được thì viện kiểm sát phải làm được.
Thế rồi là.
Ngành xây dựng làm được, ngành giao thông làm được.
Và cuối cùng ngày nào cũng có tượng đài.
Tượng đài tỉnh.
Tượng đài huyện.
Đến tượng đài ngay.
Chúng ta phải cẩn thận.
ngành xây này
Và tôi nghĩ rằng đã đến lúc.
Chúng ta đổi mới được hơn 30 năm rồi.
Tượng đài chúng ta đã suốt.
Có từ năm 1954 nhưng phát triển nhiều nhất.
Là khoảng 15 20 năm lại đây.
Đã đến lúc ngành văn hóa phải có những cái hội.
Tổng kết lớn.
Đánh giá về tượng đài.
Bao nhiêu phần trăm tượng đài.
Được người dân ủng hộ.
Bao nhiêu phần trăm tượng đài có giá trị nghệ thuật.
Và làm được cái đó thì chúng ta có được một cái định hướng.
Không phải chỉ cho.
Ngành quản lý đâu.
Mà cho cả những người.
Không phải chúng ta dừng không làm tượng đài.
Mà chúng ta phải định nghĩa.
Xác định cho nó rõ.
Tượng đài cho ai?
Nó phục vụ cái gì?
Nó có phù hợp với kinh tế không?
Đừng để còn huyện nghèo đi vay.
Còn nợ đến 50 tỷ.
Mà vẫn làm tượng đài 14 tỷ.
Đừng để một cái tỉnh miền núi nghèo như Sơn La.
Mà cứ cố gắng làm tượng đài bên cạnh những cái dự án kiến trúc 1.500 tỷ.
Đừng để những cái tượng đài.
Để một cái nơi mà tôn vinh lịch sử như Điện Biên Phủ.
Tấn thôi mà rút ruột 100 tấn đồng.
Không một nước nào cho phép.
Không một đạo lý nào cho phép.
Và như thế thì.
Cần phải xã hội hóa tượng đài.
Nhà nước không nên đầu tư tiền vào cho tượng đài.
Và làm tượng đài phải có quy hoạch.
không đạt được quy hoạch không nên đạt được tượng đài
Qua cuộc trao đổi hôm nay ấy, thì chúng ta dễ dàng đi đến một cái thống nhất.
Là tượng đài.
Là một cái thể loại công trình điêu khắc đặc biệt. Đặc biệt.
Nó mang giá trị về nhiều mặt.
Và cái điều mà chúng ta cần phải quan tâm ấy.
Là một tác phẩm tượng đài.
Nó cần phải là một công trình.
Nó đáp ứng cái nhu cầu văn hóa của quần chúng.
Thậm chí là nó nâng cao được cái nhận thức thẩm mỹ.
Nhận thức về văn hóa của.
Nhân dân nói chung.
Và chính vì thế mà nó cần phải có một cái quy hoạch đầy đủ.
Cho cái việc xây dựng tượng đài nếu như mà chúng ta muốn xây dựng.
Nhìn lại về cái việc xây dựng tượng đài ở Việt Nam trong mấy chục năm vừa rồi.
Thì chúng ta thấy rằng có rất nhiều cái lỗ hổng.
Rất nhiều sự bất cập.
Và gây ra, thậm chí là gây ra rất nhiều cái bức xúc.
Trong dư luận những người làm nghề cũng như là trong dư luận của cả cộng đồng nói chung.
Và chính vì thế mà tôi rất đồng ý với quan điểm của kiến trúc sư Phạm Thanh Tùng.
Trong cái việc là chúng ta cần có một cái cuộc tổng kết.
Một cách thật đầy đủ.
Và sát sườn.
Chỉ ra những cái gì mà chúng ta cần làm, những cái gì cần phải dừng lại.
Trong cái việc xây dựng tượng đài.
Để làm sao mà chúng ta có những tượng đài thực sự là có ý nghĩa.
Thực sự là những cái công trình văn hóa nghệ thuật.
Giàu tính thẩm mỹ.
Và đáp ứng đúng cái nhu cầu của nhân dân, của thời đại. Vâng.
Một lần nữa thì rất cảm ơn.
Kiến trúc sư Phạm Thanh Tùng đã tham gia và chia sẻ quan điểm của mình.
Trong chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.